Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp cùng Ngân hàng Thế giới WB.
Tổ chức hội nghị tổng kết tiến độ dự án chuyển đổi nông nghiệp bền vững tại Việt Nam VNSat.
Dự án bắt đầu triển khai từ ngày 3 tháng 12 năm 2015 với tổng số vốn ban đầu là 301 triệu đô la Mỹ.
Dự án gồm 4 hợp phần: tăng cường năng lực thể chế phục vụ tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Phát triển lúa gạo bền vững, phát triển cà phê bền vững và quản lý dự án.
Kết quả đánh giá năm 2020 cho thấy các đơn vị được chọn đều có chất lượng dịch vụ công được cải thiện đáng kể.
so với đánh giá lần đầu năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Trong đó, 3 trên 4 đơn vị của bộ có mức độ cải thiện rõ rệt và đạt trên 80.
Hợp phần canh tác lúa gạo bền vững đều đạt chỉ tiêu.
Lợi nhuận của nông dân trồng lúa tham gia dự án cao hơn 28,2% nhờ áp dụng các biện pháp canh tác bền vững.
Và liên kết bao tiêu với doanh nghiệp.
Thực hành canh tác cà phê theo quy trình sản xuất cà phê bền vững và mức tăng lợi nhuận cho nông dân là 17,6.
Hợp phần tín dụng do ngân hàng BIDV thực hiện thông qua hoạt động cho vay vốn tín dụng đã giải ngân 100% vốn phân bổ cho hợp phần là 50 triệu đô.